Một tin tức nóng hiện nay đang được quan tâm là mức độ nguy hiểm của biến chủng mới của SARS-CoV-2.
Biến thể mới với số lượng đột biến lớn, vốn được gọi là biến thể B.1.
Có liên quan tới tình trạng gia tăng nhanh chóng số ca mắc mới ở Nam Phi.
Đã được Tổ chức Y tế Thế giới xếp vào danh sách biến thể đáng lo ngại.
Biến thể này sẽ có tên chính thức là Omicron.
WHO tuyên bố sau khi các chuyên gia tiến hành họp khẩn vào ngày 26 tháng 11 và kiểm tra dữ liệu từ Nam Phi.
Có vẻ như các dữ liệu này cho thấy số ca mắc biến thể Omicron B11529 tăng theo cấp số nhân.
Omicron là chữ cái thứ 15 trong bảng chữ cái Hy Lạp.
Trước đó, nhiều nước như Anh, Israel và một số quốc gia EU đã áp hạn chế di chuyển.
Đối với các nhóm nước ở miền Nam châu Phi sau khi cộng đồng khoa học.
Bày tỏ lo ngại về khả năng biến thể mới có thể né vaccine và lây lan nhanh hơn biến thể đang phổ biến hiện nay, Delta.
Thủ tướng Israel Naftali Bennett cảnh báo Israel đang đứng trước ngưỡng tình trạng khẩn cấp quốc gia.
Nước này đã lập tức điều động quân đội đưa những người mới trở về từ khu vực bị ảnh hưởng đi cách ly.
Sajid Javid, Bộ trưởng Y tế Anh, đã mô tả biến thể mới là mối lo ngại lớn ở phạm vi quốc tế và tiết lộ.
Những dấu hiệu ban đầu cho thấy biến thể này có thể lây lan mạnh hơn Delta và các vaccine hiện.
Có nhiều khả năng kém hiệu quả đối với nó.
Anh đã tiến hành áp lệnh cấm di chuyển đối với các nước Nam Phi, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Eswatini.
Người về từ các quốc gia này sẽ phải cách ly tập trung 10 ngày.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen cảnh báo rằng biến thể mới có thể lây khắp thế giới trong vòng vài tháng.
Khi ca mắc đầu tiên ở châu Âu được xác định.
Bà hối thúc người dân các nước châu Âu tiêm chủng, bao gồm cả mũi tăng cường.
Tại châu Á.
Hồng Kông đã công bố hai trường hợp mắc biến thể mới sau khi giải trình tự gen, trong đó có một người đến từ Nam Phi.
Trong khi đó, Mỹ đang gấp rút thu nhập dữ liệu khoa học về biến thể mới.
Nhưng quan chức y tế của chính quyền Mỹ, ông Anthony Fauci cho biết Mỹ cần thêm thông tin trước khi quyết định có dừng các chuyến bay từ Nam Phi hay không.
Với quyết định mới đây, WHO đã bỏ qua giai đoạn trung gian mà xếp ngay Omicron vào dạng đáng lo ngại.
Thông thường các biến thể sẽ có giai đoạn được coi là đáng quan tâm.
Các chuyên gia tại buổi họp khẩn của WHO đã tranh luận về việc có nên đợi vài ngày trước khi đưa biến thể mới vào mức cao nhất trên thang đáng lo ngại hay không.
Tuy nhiên, quan điểm này đã bị bác bỏ bởi thế giới lúc nào cũng hành động quá muộn màng.
Nguồn tin của FT cho hay.
Thưa quý vị, biến chủng B11529 xuất hiện trong bối cảnh châu Âu đang chìm trong làn sóng dịch bệnh tồi tệ chưa từng có.
Buộc nhiều chính phủ phải mạnh tay siết chặt các biện pháp kiểm soát.
Đặc phái viên Tổ chức Y tế.
Thế giới WHO phụ trách COVID-19, ông David Nabarro hôm ngày 26 tháng 11 thừa nhận có những dấu hiệu đáng lo ngại khi quan sát biến chủng mới được tìm thấy lần đầu ở Nam Phi.
Virus dường như có khả năng mạnh hơn vượt qua hệ thống phòng vệ của con người mà chúng ta tạo dựng bằng chương trình tiêm chủng suốt từ đầu năm.
Ông Nabarro nói.
Ngay từ trước khi WHO lên tiếng, thông tin về biến chủng mới khiến các nước châu Âu lập tức tăng cường cảnh giác và siết chặt các biện pháp phòng dịch.
đến tối ngày hai mươi sáu tháng mười một
Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen chính thức khuyến cáo các nước thành viên nên đình chỉ chuyến bay từ khu vực miền Nam châu Âu cho tới khi có thêm thông tin về nguy cơ biến chủng B.1.1.529 mang lại.
Những người trở về từ khu vực này cần tôn trọng quy định cách ly nghiêm ngặt, bà von der Leyen nói.
Đến nay, 8 nước trong khối đã hành động như vậy gồm Anh, Áo, Séc, Đan Mạch, Đức, Italia, Hà Lan, Tây Ban Nha, theo Reuters.
Ngay trong hôm ngày 26 tháng 11.
WHO phải triệu tập một cuộc họp trực tuyến đặc biệt để phân tích thông tin đã thu thập được về biến chủng B.1.
Tác động của các đột biến trên B.1.1.529 đối với những loại vaccine hiện hành có thể sẽ chưa sáng tỏ trong nhiều tuần tới.
Christian Lindmeier, người phát ngôn của WHO cho biết.
Các nhà nghiên cứu đang tiếp tục tìm hiểu về những đột biến và tác động của chúng đối với khả năng lây nhiễm cũng như độc lực của chúng.
Đến nay, nhiều người nhiễm biến chủng B.1.1.529 bên ngoài châu Phi đã được ghi nhận.
Ở Israel, Bỉ và Hồng Kông, Trung Quốc.
Ngay sau khi thông tin về biến chủng B.1.1.529 được WHO xác nhận.
Chính phủ hàng loạt quốc gia từ châu Âu tới châu Á đã siết chặt các biện pháp phòng dịch.
Đóng cửa biên giới với người đến từ các nước miền Nam châu Phi.
Liên quan tới triển khai biện pháp hạn chế di chuyển.
WHO khuyến nghị các nước tiếp tục theo đuổi cách tiếp cận khoa học và dựa trên đánh giá rủi ro.
Đại diện của WHO cho biết tổ chức sẽ hướng dẫn các quốc gia cách thức phản ứng cần thiết trước biến chủng mới.
Nếu được WHO xếp vào nhóm đáng lo ngại.
Biến chủng B.1.1.529 sẽ đứng chung với biến chủng nguy hiểm nhất hiện nay là Delta.
Tuy nhiên, một số cảnh báo cho rằng biến chủng mới thậm chí còn đáng sợ hơn Delta.
Bởi 32 đột biến ở gai protein có thể giúp biến chủng này kháng vaccine mạnh hơn.
Số đột biến trên biến chủng B.1.1.529 lớn hơn nhiều so với đột biến trên hai biến chủng nguy hiểm là Delta với hai đột biến và Beta ba đột biến.
Các nhà khoa học Anh và Nam Phi cảnh báo biến chủng mới.
Có khả năng xóa sạch những thành tựu tiêm chủng mà nhân loại đạt được trong 11 tháng vừa qua.
Điều đáng lo ngại là khi virus có quá nhiều đột biến, hành vi của virus có thể sẽ thay đổi.
Maria Van Kerkhove, một chuyên gia hàng đầu của WHO về COVID-19, cảnh báo.
Bộ trưởng Y tế Anh Sajid Javid cho biết giới chức Anh quan ngại sâu sắc trước biến chủng B.1.1.
Bởi nó có thể khiến các vaccine hiện nay giảm tác dụng.
Chính phủ các nước châu Âu đã nhanh chóng nâng cao cảnh giác trước thông tin về biến chủng B.1.1.
Lúc này, một làn sóng dịch bệnh tồi tệ chưa từng có đang bùng lên ở nhiều nước châu Âu.
Điều cuối cùng mà chúng ta muốn chứng kiến lúc này là để một biến chủng mới xâm nhập có thể gây ra vấn đề tồi tệ hơn.
Bộ trưởng Y tế Đức Jens Spahn nói.
Ủy ban châu Âu cho biết sẽ nhanh chóng phối hợp hành động với các nước trong khối.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen đề xuất tất cả thành viên khẩn cấp đình chỉ di chuyển đường không.
Với khu vực phía Nam châu Phi.
Chính phủ Đức tuyên bố đề xuất của bà von der Leyen.
Có thể được thực hiện ngay trong tối ngày 26 tháng 11 giờ địa phương.
Bộ trưởng Y tế Spahn cho biết các máy bay trở về từ Nam Phi sẽ chỉ được phép đưa công dân Đức về nước.
Những người này sẽ phải cách ly 14 ngày ngay cả khi đã tiêm đủ liều vaccine.
Cùng ngày, Hà Lan và Italia ban bố lệnh cấm nhập cảnh với người đã từng đến 7 quốc gia châu Phi gồm.
Nam Phi, Lesotho, Botswana, Zimbabwe, Mozambique, Namibia, Eswatini trong 14 ngày do lo ngại biến chủng mới.
Đây là những quốc gia thuộc khu vực có rủi ro cao, Bộ trưởng Y tế Hà Lan Hugo de Jonge cho biết.
Các nhà khoa học hiện nay phải chạy đua với thời gian để làm rõ tác động của biến chủng virus mới đối với vaccine.
Lo ngại B11529 có thể lây lan mạnh hơn, kháng vaccine dễ dàng hơn so với Delta.
Biến chủng khiến hàng loạt quốc gia quay trở lại với ác mộng COVID-19 sau khi tưởng như đã kiểm soát được dịch bệnh.
Đây có thể nói là biến chủng nguy hiểm nhất chúng ta phải đối mặt cho đến nay.
Các nghiên cứu đang được khẩn trương tiến hành.
Để xác định mức độ lây lan, độc lực và khả năng kháng vaccine của virus.
Jenny Harry, chuyên gia y tế của chính phủ Anh cho biết.
Ngay từ trước khi Nam Phi công bố thông tin về biến chủng mới.
Nhiều nước châu Âu đã có kế hoạch tung ra những biện pháp mới nhằm tăng độ bao phủ vaccine.
Siết chặt kiểm soát dịch bệnh nhắm vào những người chưa tiêm chủng.
Đức, Cộng hòa Séc và Bồ Đào Nha, những nước có tỷ lệ tiêm chủng thuộc nhóm cao nhất thế giới.
Đã ban bố hàng loạt biện pháp mới nhằm ngăn chặn làn sóng ca mắc COVID-19 tồi tệ chưa từng có.
Thủ tướng Angela Merkel cảnh báo chính phủ kế nhiệm cần cảnh giác với làn sóng dịch bệnh hiện nay.
Khi số ca mắc COVID-19 chạm mốc kỷ lục 74.579 hôm ngày 25 tháng.
Số người chết vì COVID-19 ở Đức đã vượt 100.000 trường hợp.
Đồng thời, cơ quan y tế EU phê chuẩn mũi tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em nhóm 5 đến 17 tuổi.
Thưa quý vị, thưa các bạn, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày của.
Chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.